Các đợt mưa lũ trong năm 2017 đã gây ra nhiều thiệt hại nặng nề về người, tài sản và các công trình công cộng.
Ở huyện vùng cao phía tây của tỉnh Yên Bái.
Trong lĩnh vực nông nghiệp đã có hơn 400 công trình thủy lợi bị tàn phá và hư hỏng.
Trước tình hình đó, tỉnh Yên Bái đã phân bổ nguồn vốn hỗ trợ của Trung ương cho các địa phương.
Nhằm nhanh chóng khắc phục những công trình thủy lợi trọng điểm, bảo đảm nước tưới cho diện tích lúa nước của các xã.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sau trận mưa lũ lịch sử tháng 10 năm 2017, công trình thủy lợi Hua Nậm, xã Hát Liều bị tàn phá nặng nề.
Đập đầu mối cùng hệ thống kênh mương bị cuốn trôi vùi lấp.
Tuy nhiên, sau 6 tháng sau lũ, công trình thủy lợi này đã được đầu tư xây dựng mới lại hoàn toàn với tổng mức đầu tư 2,5 tỷ đồng.
Sau khi hoàn thành, công trình thủy lợi này sẽ đảm bảo tưới cho gần 30 hectare ruộng.
Công ty cũng đã dồn tất cả về năng lực, về máy móc, con người để triển khai công trình một cách nhanh nhất để đưa vào hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Đến nay thì công trình cũng đã xong và đưa vào sử dụng phục vụ tưới tiêu cho bà con.
Thời điểm này thì trên địa bàn xã Liều là 18 trên 18 công trình thì cũng đã được nhà nước đầu tư.
Đặc biệt là cái khu bản Hát thì có 5 công trình lớn mà được đầu tư.
Sửa chữa đồng loạt, tức là đến thời điểm này thì các công trình đều đưa vào sử dụng, có đủ nước tưới tiêu phục vụ sản xuất nông nghiệp cho bà con nhân dân.
Theo thống kê trên địa bàn huyện Trạm Tấu, các công trình thủy lợi bị thiệt hại trong đợt mưa lũ năm 2017 đã có 182 công trình bị hư hỏng.
Để đảm bảo nước tưới thì người dân các xã và công ty trách nhiệm hữu hạn Nghĩa Văn, đơn vị trực tiếp quản lý các công trình thủy lợi đã khắc phục tạm thời đảm bảo đủ nước tưới.
Tuy nhiên, do điều kiện địa hình đồi núi dốc.
Nhiều công trình thủy lợi bị hư hỏng, do vậy để đảm bảo nước tưới thì cần có sự đầu tư của nhà nước để kiên cố.
Từ nguồn vốn khắc phục hậu quả bão lũ, huyện Trạm Tấu đã được đầu tư trên 12 tỷ đồng để sửa chữa, xây dựng 14 công trình.
Trong đó có 10 công trình thủy lợi, 4 cầu treo trên địa bàn huyện.
Đến nay thì cơ bản là 182 công trình thì đã được khắc phục tạm thời và ổn định để cho sản xuất vụ đông xuân.
Thế và hiện nay thì về cơ bản thì các công trình đều phục vụ tốt cho cái sản xuất vụ đông xuân.
Đang duy trì cái tưới tiêu cho sản xuất bằng cái nguồn hỗ trợ của tỉnh thì trong đợt vừa rồi cũng đã hỗ trợ thêm 9 công trình.
Trong các công trình trọng điểm mà huyện đã đề nghị đầu tư thì đã được hỗ trợ 9 công trình và hiện nay thì đã được bàn giao đưa vào sử dụng khai thác lâu dài.
Từ nguồn vốn khắc phục hậu quả bão lũ được Trung ương hỗ trợ và Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái bổ sung.
Các địa phương đã được đầu tư trên 160 tỷ đồng để sửa chữa, xây dựng công trình thủy lợi.
Sau khi triển khai thi công, đến nay đã có hơn 60% công trình thủy lợi được bàn giao đưa vào sử dụng.
Đảm bảo nguồn nước tưới cho gần 5 hectare lúa đông xuân, góp phần giảm bớt nguy cơ thiếu đói, ổn định đời sống cho người dân vùng lũ.